Ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên trên địa bàn tỉnh Nam Định đã xuất hiện tại huyện Trực Ninh.
Chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng của tỉnh Nam Định đang dồn sức dập dịch, ngăn chặn dịch lan rộng.
Ngay sau khi phát hiện ổ dịch tả lợn châu Phi ở gia đình bà Phạm Thị Huệ, xóm 9, xã Trực Thắng, huyện Trực Ninh.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Nam Định đã phối hợp với các cơ quan chuyên môn của huyện Trực Ninh.
Tổ chức tiêu hủy 80 con lợn mắc bệnh, đồng thời cơ quan chức năng tiến hành tiêu độc khử trùng.
Chung quanh khu vực ổ dịch, triển khai các biện pháp ngăn chặn dịch lan rộng. Lợn nhà tôi thì nó biểu hiện nó bỏ ăn từ hôm mùng 5 mà tôi thấy người nó.
Xong là cả chân cả mình và nó sốt và nó nôn, nó bỏ ăn, nó không ăn và tôi cũng mua thuốc về điều trị cho nó đấy mà nó không đỡ. Xã Trực Thắng có 900 hộ chăn nuôi với 7.600 con lợn. Số gia trại nuôi từ 30 đến 50 con lợn trở lên khoảng hơn 30 hộ, còn lại là chăn nuôi nhỏ lẻ.
Đây là một trong những khó khăn đối với công tác phòng chống dịch bệnh động vật ở địa phương.
Hiện xã đã thành lập 3 chốt kiểm dịch, cắt cử lực lượng trực 24 trên 24 giờ để thực hiện nhiệm vụ theo quy định, đồng thời rắc vôi bột, phun thuốc sát trùng khu vực ổ dịch và vùng lân cận. Sau khi đã có kết quả thông báo là bị đàn lợn nhiễm dịch tả châu Phi thì địa phương đã triển khai đầy đủ theo quy định của chính phủ.

Trừ. Và từ đó thì đã thành lập trạm chốt ở các điểm ra vào ở xã là yêu cầu là lợn này không có vận chuyển ra vào.
Cái đàn lợn này một lúc là nhiễm cả ba cái bệnh nguy hiểm: dịch tả lợn Châu Phi, tai xanh và lở mồm long móng.
Như vậy là cái nguy cơ các cái dịch bệnh không kể ngoài cái bệnh dịch tả lợn Châu Phi này ra.
Thì cái lở mồm long móng và cái tai xanh vẫn đang tiềm ẩn cái nguy cơ là cũng phát sinh ở trên địa bàn.
Và với cái điều kiện thời tiết như thế này thì cái nguy cơ bùng phát và lây lan thì càng.
Cho nên là giải pháp ở đây hiện nay là các cái hộ chăn nuôi là phải thật là chủ động.
Tích cực thực hiện các biện pháp kỹ thuật để mà phòng chống dịch theo hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.
Như là vấn đề vệ sinh chuồng trại sạch sẽ, tăng cường chăm sóc nuôi dưỡng các đàn vật nuôi và đặc biệt là vấn đề mà an toàn sinh học.
Lãnh đạo tỉnh Nam Định yêu cầu các địa phương trong tỉnh tập trung phòng chống dịch, dập dịch, không để dịch lan rộng.
Các hộ chăn nuôi ở gần ổ dịch tạm thời ngừng giết mổ lợn.
Khi phát hiện lợn có các biểu hiện bệnh bất thường, ốm chết do dịch tả lợn châu Phi.
Các hộ phải báo ngay cho cơ quan chuyên môn xử lý tiêu hủy, không tiêu thụ lợn ốm, lợn chết, không giấu dịch.
Các trường hợp cố tình vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.